Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, Đối ngoại Nhân dân là một kênh góp phần không nhỏ đưa hình ảnh đất nước, con người Việt Nam tới với bạn bè quốc tế. People to People Diplomacy is a channel.
That contributes greatly to bringing the image of the country and people of Vietnam to our international friends. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị khán giả giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình.
Ủy viên Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia để cùng nghe ông chia sẻ những câu chuyện thú vị.
Về hành trình của những di sản văn hóa quốc gia đã được UNESCO công nhận.
In today's Vietnam Stories section, we would like to invite you to meet member of the National Heritage Council, Professor and Dr. Truong Quang Binh.
And listen to his sharing on the journey of national cultural heritage as recognized by UNESCO.
Go. In today's Vietnam Stories section, we would like to invite you to meet with hairstylist Tuan Duong, a multi
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng tôi xin giới thiệu từ quốc gia nghiên cứu
Và ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương với phóng sự về những người bạn nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam, đang hòa nhập với nền văn hóa của người Việt thông qua một chuyến du xuân. Following Vietnam.
Stories will be Amazing Vietnam, featuring a report on foreign friends who are integrating with Vietnamese culture through a spring trip. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, here are
Chiều ngày 28 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Suhail Mohamed Faraj Al Mazrouei, Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Công nghiệp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam trong hai ngày 27 và 28 tháng 3.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị tốt đẹp, hợp tác nhiều mặt với UAE, một trong những đối tác thương mại, đầu tư và lao động hàng đầu của Việt Nam tại khu vực Trung Đông, trong đó hợp tác thương mại, đầu tư, năng lượng đang là những điểm sáng nổi bật.
Đêm Quảng Bình quê ta ơi.
Ví dụ thế thì bà con là rất là.
Vui vẻ. Thế và mình nghiệm ra.
Một cái điều là như thế là.
Là cái cách.
Thuyết phục, cách giải thích.
Là như thế. Là như thế nào cho nó.
Hợp lý. Thì đấy.
Nó có rất nhiều những cái kỷ niệm.
Mà nó không nhiều lắm.
Chứ không thể nào mà.
Thời gian thì có hạn thì một vài cái như thế thôi.
Để mà thấy rằng là như là.
Cũng rất mừng là.
Trong cái cuộc đời công tác ấy là có.
Mình cũng có tham gia được.
Một phần nhỏ vào cái sự nghiệp.
Mà bảo vệ và phát huy.
Giá trị di sản văn hóa của dân tộc.
Vâng, xin cảm ơn.
Giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình vì những.
Chia sẻ của ông vừa rồi để cho.
Những khán giả của truyền hình nhân dân.
Cũng như khán giả trên cả nước có thể hiểu thêm.
Về giá trị những di sản văn hóa.
Việt Nam. Và đến với.
Trường quay ngày hôm nay thì cũng có.
Một số khán giả của truyền hình nhân dân.
Cũng rất là quan tâm đến.
Di sản văn hóa Việt Nam.
Và các bạn cũng muốn đặt câu hỏi.
Cho giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình ạ.
Xin mời bạn ạ.
Cháu chào bác ạ.
Cháu là Thảo Linh, cháu đến từ trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Thì cháu có một cái câu hỏi muốn dành cho bác.
Đấy là thì ở Việt Nam thì có rất là.
Nhiều di sản văn hóa, thế nhưng mà để.
UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Thì cần những tiêu chí gì và chúng ta.
Cần làm gì để đạt được cái tiêu chí như vậy ạ?
Câu hỏi của cháu.
Rất là hay.
Bởi vì nhiều người.
Thì cứ nghĩ rằng là như là.
Nó hiển nhiên là nó được công nhận.
Nhưng mà thế này.
Là một di sản.
Văn hóa hoặc là di sản thiên nhiên đấy.
Muốn trở thành di sản thế giới.
Thì nó phải đáp ứng được.
Tiêu chí của.
Cái công ước mà UNESCO.
Soạn thảo. Năm 2005.
Những cái tiêu chí.
Của cái công ước này.
Nó được bổ sung tổng số là 10 cái tiêu chí.
Mà về văn hóa.
Thì có 6.
Về tự nhiên là có bốn.
Nhưng tất cả dù rằng là văn hóa hay là thiên nhiên.
Thì đều phải đáp ứng.
Cái gọi là dịch cho tiếng Việt.
Là những giá trị toàn cầu nổi bật.
Thì nó mới là được công nhận là di sản thế giới.
Ví dụ như là Huế chẳng hạn.
Huế nó là một quần thể di tích kiến trúc.
Mà như thế là ở đó.
Thì nó là thể hiện như là một bài thơ.
Về kiến trúc đô thị.
Ví dụ như thế thì nó là.
Giá trị toàn cầu nổi bật là nó ở đấy.
Thế vịnh Hạ Long.
Nó cũng là đầu tiên là nó được công nhận năm.
Là về những giá trị thẩm mỹ.
Đó là cái sự vẻ đẹp kỳ vĩ của thiên nhiên.
Mà như thế là ai đến đấy cũng sửng sốt.
Trước những cái sự hài hòa của mây trời.
Của đảo đá.
Thế và đến năm 2000 thì Vịnh Hạ Long.
Lại được công nhận tiếp về những cái giá trị.
Về địa chất.
Thế vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Thì nó ngay vào năm 2003 thì nó được công nhận.
Là những cái giá trị toàn cầu nổi bật về địa chất.
Thế và hy vọng rằng là khi mà tìm hiểu.
Thì một cái di sản nào thì các cháu sẽ tìm hiểu thêm.
Những cái giá trị nào nó khiến cho.
Di sản ấy trở thành di sản chung của nhân loại.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình.
Và cũng một lần nữa xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia.
Chương trình của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Xin cảm ơn ông ạ.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình, tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Với phóng sự về những người bạn nước ngoài.
Đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Và đang hòa nhập với nền văn hóa của người Việt.
Sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. You've just watched the Vietnam Stories section for today. Following will be the Amazing Vietnam section.
With a report on foreign friends who are integrating with Vietnamese culture, and we'll wrap up our program for today. Như thường lệ, mỗi mùa xuân về.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Lại tổ chức một chương trình du xuân.
Dành cho những vị khách nước ngoài đang sống và làm việc.
Tại Hà Nội.
Chương trình Du Xuân Hữu Nghị Hà Nội 2019.
Vào trung tuần tháng 3 năm hai nghìn.
Đã để lại những dấu ấn đậm nét trong lòng bạn bè quốc tế.
Với sự tham gia của 400 đại biểu Việt Nam và quốc tế.
Là các đại sứ, phu nhân, phu quân.
Đại diện các cơ quan ngoại giao, các tổ chức quốc tế.
Tổ chức phi chính phủ nước ngoài tại Việt Nam.
Đại diện một số bộ, ban ngành trung ương và Hà Nội.
Cuộc viếng thăm di tích Đền Trung và khu di tích Long Việt.
Thuộc huyện Ba Vì, Hà Nội.
đã trở thành một cơ quan hữu nghị hà nội
Xuân rất Việt Nam.
Tôi sống tại đây rất lâu rồi.
Khoảng chắc là hơn 10 năm rồi.
Nhưng đây là lần đầu tiên chúng tôi đã đến Ba Vì.
Vì và rất rất vui vẻ, rất thích mà.
Đi chỗ Ba Vì, ví dụ tôi chưa biết.
Chưa bao giờ thử rau ngót.
Và ngày hôm nay.
Mua một bó rau ngót để nấu canh đúng không ạ?
Đây là rau ngót chỗ làm nấu canh, đúng không ạ?
Vâng, và tôi rất thích món ăn Việt Nam.
I think it's a trip very well organized as.
Usually happens with a Haufo. First, I want.
trước hết tôi muốn cảm ơn hà nội
Trip. This temple is very.
Beautiful. It's also a historic temple.

To know better of the tradition of.
Vietnam in the religion, in the beautiful costume.
You have, especially dedicated to the.
Harvest, to have good harvest, peace.
Các đại biểu đã cùng nhau dâng hương tưởng nhớ các vị anh hùng dân tộc Việt Nam.
Và tham quan khu di tích lịch sử cấp quốc gia Đền Trung thuộc huyện Ba Vì.
Chương trình Du Xuân Hữu Nghị năm nay là năm thứ 22 chúng tôi tổ chức và mục đích của chúng tôi là để quảng bá hình ảnh của thủ đô Hà Nội.
Quảng bá các di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh, làng nghề tới bạn bè quốc tế.
Để nhằm cho bạn bè quốc tế, giới thiệu đến bạn bè quốc tế những nét văn hóa của Việt Nam, của thủ đô Hà Nội chúng ta.
Mùa xuân là Tết trồng cây.
Với truyền thống rất Việt Nam, các vị đại biểu đã được tham gia hoạt động trồng cây.
Cũng như thưởng thức các tiết mục văn hóa nghệ thuật truyền thống đặc sắc của Việt Nam.
Có thể nói rằng hoạt động đã trở thành truyền thống hàng năm rất có ý nghĩa.
Nhằm giới thiệu với bạn bè quốc tế những di tích lịch sử, làng nghề truyền thống của Hà Nội.
Là cơ hội tốt để gặp gỡ, giao lưu, tăng cường tình hữu nghị, sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân thủ đô và bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
And gentlemen, that is the end of the Foreign Affairs magazine by Nhân Dân TV for this week. Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to receiving your feedback and comments, as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tapchidn@gmail.com. Or via our email address at tapchidn@gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.